ngày sau lễ khai mạc các vận động viên đã bước vào thi đấu ở môn bóng bàn với tinh thần thực